Vào lúc 20 giờ 45 phút ngày 17 tháng 5 trên vùng biển Tiền Giang, Cơ quan Nghiệp vụ và Pháp luật Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 phát hiện một tàu cá cải hoán chở khoảng 120.000 lít dầu diesel bất hợp pháp đang trên đường vận chuyển vào đất liền để tiêu thụ thì bị thu giữ.

Cơ quan nghiệp vụ và pháp luật Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 đã lập biên bản vi phạm hành chính, ra quyết định tạm giữ tang vật, phương tiện và dẫn giải tàu vi phạm về đơn vị để tiếp tục điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.